Theo như các chuyên gia nhận định, hạn hán, biến động tỷ giá và cạnh tranh khốc liệt giữa Việt Nam, Trung Quốc, Myanmar sẽ khiến cho xuất khẩu gạo của Thái Lan tụt dốc.
Nguy cơ mất vị trí xuất khẩu gạo lớn thứ hai trên thế giới và Việt Nam sẽ vươn lên trở thành nước xuất khẩu gạo lớn thứ hai trên thế giới.
Năm 2020, Hiệp hội các hãng sản xuất gạo Thái Lan đã đặt mục tiêu xuất khẩu 7,5 triệu tấn gạo. Đây là mục tiêu thấp nhất trong 7 năm qua của Thái Lan.
Trong khi đó, Việt Nam cũng đã thành công trong việc xuất khẩu gạo với giá thấp hơn Thái Lan và khai thác được những thị trường gạo chủ chốt như Trung Quốc, Philippines, Malaysia.
Theo thống kê, năm 2019, Việt Nam đã xuất khẩu 6,37 triệu tấn gạo, tương đương với 2,81 tỷ đô la.
Năm 2020, dự báo ngành lúa gạo Việt Nam sẽ có nhiều triển vọng, bởi ngay trong tháng 1 năm 2020, xuất khẩu gạo Việt Nam ước đạt gần 560 triệu tấn.
Trị giá hơn 270 triệu đô la Mỹ so với tháng 12 năm 2019.
Tăng 12,01% về lượng và tăng 38,96% về giá trị.